Chính phủ kiến tạo và hành động, động lực mới cho phát triển đã khai mạc sáng nay tại Hà Nội.
Diễn đàn năm nay sẽ là cách tiếp cận mới trong quan hệ hợp tác giữa chính phủ và cộng đồng các đối tác phát triển tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại diễn đàn.
Tại diễn đàn, chính phủ với vai trò kiến tạo đã lắng nghe các chuyên gia, các đối tác phát triển về những quan điểm.
Nhận định, đánh giá và khuyến nghị về các vấn đề đang được chính phủ và người dân quan tâm.
Trên cơ sở đó, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ quyết định điều chỉnh những gì cần thiết nhằm thực hiện thành công mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra không chỉ riêng cho năm 2017 mà còn cho cả trung và dài hạn.